Sáng nay tại Cung Thể thao dưới nước Hà Nội đã diễn ra giải cờ vua Cúp Kim Đồng mở rộng lần thứ 11 năm 2015.
Giải thu hút gần 1.000 kỳ thủ nhí tham dự.
Đây là sân chơi bổ ích được tổ chức thường niên dành cho thiếu niên nhi đồng thủ đô và cả nước yêu thích bộ môn cờ vua.
Giải cờ vua Cúp Kim Đồng Hà Nội mở rộng thu hút đông đảo các em trong độ tuổi từ 6 đến 15.
Giải cũng là cơ hội giao lưu, cọ sát của các kỳ thủ chuyên và không chuyên.
Trước các giải thi đấu lớn của quốc gia, khu vực Đông Nam Á và thế giới.
Cờ vua không chỉ giúp các em rèn luyện tư duy, bồi dưỡng trí tuệ.
Mà còn rèn luyện đức tính kiên nhẫn, yêu chuộng sự công bằng, biết tuân thủ các nguyên tắc và hướng tới ứng xử văn minh.